Chiều ngày 16 tháng 8, vị trí tâm của một áp thấp nhiệt đới ở ngay phía bắc Vịnh Bắc Bộ.
Một tâm áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía đông Hồng Kông, Trung Quốc.
Cùng hình thành trên giải hội tụ nhiệt đới, hai áp thấp nhiệt đới lại có khoảng cách khá gần nhau là điều hiếm gặp từ trước đến nay.